Xây dựng đô thị, y tế, thậm chí giáo dục. Theo người đứng đầu Thành ủy Hà Nội, trong năm 2021, các cơ quan báo chí đề cập tới rất nhiều về tình hình chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, vì việc này đúng là chưa từng có tiền lệ, nên có thời điểm vừa ra quyết sách đã phải điều chỉnh.
Thường trực Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy tuần nào cũng họp theo định kỳ, sau đó ra quyết sách.
Chúng tôi khẳng định Thường trực Thường vụ Thành ủy ủng hộ Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ra các quyết định.
Chỉ thị và văn bản hướng dẫn chỉ đạo công tác chống dịch trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, cũng có những việc đúng vừa quyết sách xong, nhưng khi bắt đầu tổ chức thực hiện thì dư luận không đồng thuận và tính khả thi không cao.
Lúc đó phải điều chỉnh như là giấy đi đường, ông Dũng thừa nhận.
Ngoài những hạn chế, thành phố cũng có số quyết sách rất đúng, rất trúng, rất kịp thời, nhưng thông tin ra ngoài cho báo chí rất chậm, phải rút kinh nghiệm.
Bí thư Đinh Tiến Dũng nêu rõ, yếu là đúng thôi, trong đó lý do khiến y tế cơ sở yếu là do chính sách quyết định của chúng ta.
Một phường có 9 vạn dân mà theo quy định thì chỉ có một trạm y tế, 9 vạn dân mà tối đa có 10 cán bộ y tế thì là quá tải, lấy đâu ra nhân lực mà làm.
Theo ông Dũng, thành phố cũng đã chủ trương sẽ xây thêm 4 năm bệnh viện tại các cửa ngõ thủ đô với quy mô tương đối lớn.
Về giáo dục, ông Dũng cho rằng tại các cuộc thi quốc gia quốc tế, Hà Nội luôn nằm trong top đầu.
Tuy nhiên, về xếp hạng chung, thành phố chỉ đứng thứ 23 cả nước, nhiều trường học vẫn chưa đạt chuẩn.
Ông Dũng thẳng thắn nhìn nhận, thành phố có khoảng 2.200 trường học, trong chương trình kỳ này sẽ thêm độ 500 trường nữa.
Hà Nội là trung tâm văn hóa giáo dục, thế mà giáo dục của thành phố hiện nay chỉ xếp thứ 23 trên cả nước.
Hơi xấu hổ, nhiều trường còn chưa đạt chuẩn.
Thành phố Hồ Chí Minh mặc dù hiện đang đứng ở vị trí thứ sáu chỉ với 558 ca mắc trong ngày hôm qua.
Dù Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh nói có thể tự tin mở cửa, thế nhưng vẫn còn đó nỗi lo về Omicron.
Một trong những phương pháp được đánh giá cao đến nay đó là việc Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu mở cửa dịch vụ chăm sóc bệnh nhân Covid-19.
Vào sáng 11 tháng 1, Bệnh viện Lê Văn Thịnh hợp tác với công ty cổ phần WeCare 247 triển khai dịch vụ nuôi bệnh nhân COVID-19 theo yêu cầu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Văn Khanh, giám đốc bệnh viện Lê Văn Thịnh cho biết trong đợt dịch vừa qua.
Từ ngày 7 tháng 7, bệnh viện tiếp nhận vận hành 4 bệnh viện dã chiến, quản lý 7.000 f.
Số ca nặng cần thở oxy, thở máy rất nhiều dẫn đến quá tải chăm sóc y tế.
Giai đoạn này, bệnh viện kêu gọi các tình nguyện viên, những người F chăm sóc F.
Đến nay trở lại bình thường mới, lực lượng này không còn nữa nên cần đội ngũ chăm sóc hỗ trợ F.
Nhu cầu có người thay thế người thân gia đình chăm sóc sức khỏe người bệnh là hết sức cần thiết, đặc biệt giai đoạn cận kề Tết.
Các gia đình có điều kiện cần nhu cầu chăm sóc sức khỏe thì dịch vụ này rất ý nghĩa.
Mô hình mới mang tính chất chuyên nghiệp, bên cạnh chăm sóc người bệnh.
Người chăm sóc bệnh còn là cầu nối liên lạc với nhân viên y tế.
Ông Nguyễn Minh Tâm, giám đốc công ty cổ phần WeCare 247 cho hay, để triển khai dịch vụ.
Công ty phải tuyển hơn 1.200 người có ít nhất 2 năm kinh nghiệm nuôi bệnh thực tế tại các bệnh viện và nhà riêng.
Còn Đà Nẵng chỉ xếp sau thành phố Hồ Chí Minh, đang là thành phố thứ bảy về số ca Covid-19.
Thành phố Đà Nẵng ghi nhận số ca mắc mới trong ngày là 543 ca.
Cao nhất từ trước đến nay.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương xác định cách ly F ở nhà là bắt buộc.
Trong số 543 ca mắc mới, có 346 ca chưa cách ly.
Trong số 346 ca chưa cách ly, có 12 ca là bệnh nhân đến chạy thận định kỳ tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng cũng đã dự phòng hơn 30 giường bệnh cho bệnh nhân Covid-19.
Vừa điều trị vừa chạy thận định kỳ tại khu vực cách ly riêng biệt ở trung tâm y tế huyện Hòa Vang.
Xét về số ca mắc COVID-19 mới và số ca chưa cách ly trong ngày.
Thì đây là đỉnh dịch của Đà Nẵng, cao hơn nhiều lần so với các đợt dịch trước đây.
Tuy nhiên, hiện nay tỷ lệ người trong độ tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine ở Đà Nẵng đạt hơn 99.
Nên hầu hết các bệnh nhân đều không có triệu chứng hoặc bệnh ở thể nhẹ.
Số ca mắc Covid-19 mới ghi nhận ở Đà Nẵng liên tiếp cao hơn 430 ca mỗi ngày.
Nâng số ca mắc lên hơn 5.000 ca trong 20 ngày qua.
Theo ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Ca mắc mới những ngày qua tăng cao, gây áp lực lên cơ sở điều trị và lực lượng chống dịch.
Dù đã có chủ trương áp dụng cách ly, điều trị F rộng rãi tại nhà.
Nhưng tỷ lệ ca điều trị ở tại nhà đang rất thấp so với số ca nhiễm hàng ngày.
Do vậy, các địa phương phải xác định cách ly điều trị f tại nhà là bắt buộc.
Trong bối cảnh hiện nay, để đảm bảo điều trị hiệu quả và giảm áp lực cho các cơ sở y tế.
Ngoài ra, ông Quảng cũng yêu cầu các đơn vị liên quan phải khẩn trương hoàn thiện.
Các phương án khi F tăng cao.
Nhất là việc hình thành các cơ sở điều trị f trả tiền.
Ông Quảng nói, có nhiều người có điều kiện không muốn ở nhà điều trị.
Về ảnh hưởng đến gia đình, hoạt động kinh doanh.
Họ chấp nhận bỏ tiền ra đi điều trị trong một điều kiện tốt.
Việc này phù hợp nên cần thống nhất chủ trương để triển khai.
Tương tự như F1 đi cách ly trả tiền trước đây.
Thưa quý vị, nhân loại đang bước sang năm thứ ba bị ảnh hưởng bởi làn sóng Covid-19.
Hơn bao giờ hết, những lời tiên tri được kỳ vọng sẽ mở ra một thế giới mới.
Với nhiều chuyển biến tích cực.
Một trong những vấn đề được thế giới quan tâm nhiều nhất tại thời điểm hiện nay.
Là diễn biến của đại dịch Covid-19 đến bao giờ mới suy giảm.
Và liệu có còn tiếp tục bùng phát hay không?
Từ khi còn sống, bà Vanga, nhà tiên tri lỗi lạc được ghi nhận là có nhiều lời sấm thành hiện thực.
Đã nhiều lần nhắc đến dịch bệnh với sự xuất hiện của nhiều loại virus mới.
Lời dự đoán đầu tiên của bà Vanga trong năm 2022 dường như là muốn đề cập tới đại dịch COVID-19.
Khi cho rằng con người sẽ quen với một loại virus mới.
Những ghi chép không nói chính xác điều này sẽ xảy ra như thế nào.
Với sự giúp đỡ của hành động tiêm chủng hay miễn dịch tự nhiên.
Nhưng bà khẳng định loài người sẽ quen.
Đây cũng có thể là một loại virus chết người nằm dưới lớp băng ở Siberia.
Có thể hồi sinh và lây lan rộng sau khi băng tan do biến đổi khí hậu.
Các nhà khoa học gần đây đã tiết lộ rằng họ đã tìm thấy những vết nứt đáng báo động.
Trong một sông băng khổng lồ ở Nam Cực.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã triển khai lực lượng phản ứng.
Nhanh đến Nam Sudan để điều tra một căn bệnh bí ẩn khiến cho ít nhất 89 người thiệt mạng.
Một nhà tiên tri khác là Abhigya Anand, 15 tuổi tại Ấn Độ.
Thì tin rằng trong 6 tháng sắp tới, thế giới vẫn tiếp tục đối mặt.
Với nhiều khó khăn nghiêm trọng liên quan tới dịch bệnh và kinh tế.
Theo đó, biến thể Omicron của COVID-19 được cho là sẽ tiếp tục hoành hành trên thế giới.
Mỹ và châu Âu sẽ là những khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Điều này có thể kéo theo nỗi lo sợ của con người.
Nhiều thành phố hoặc quốc gia phải đóng cửa, ảnh hưởng tới kinh tế.
Trước đó, một trong những dự đoán trở thành sự thực của Anand có thể được kiểm chứng.
Là lời cảnh báo chính xác về biến chủng Omicron của SARS-CoV-2.
Và đợt dịch mới đã bùng phát trong giai đoạn cuối tháng 11 đầu tháng 12 năm 2021.
Abhigya Anand trước đó tiên đoán đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới được cho là tồi tệ sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2021.
Theo lời dự đoán, đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch.
Vì tình hình sẽ khó có thể được cải thiện.
Abhigya Anand cũng đưa ra lời dự đoán rằng đại dịch này có thể kết thúc.
Trong hơn một năm tới, khoảng thời gian tháng 5 năm.
Kinh tế thế giới tiếp tục gặp khó khăn.
Chịu ảnh hưởng trầm trọng nhiều năm qua, tình trạng này có thể tiếp diễn trong năm 2022.
Theo lời tiên đoán của Abhigya Anand, tình hình kinh tế có thể phục hồi nhẹ.
Vào tháng 12 năm 2021.
Và một thời gian dài sau đó, tuy nhiên phải đến tận ngày 23 tháng 4 năm 2023.
Thế giới mới có sự tái thiết mới và kinh tế bước vào thời kỳ tăng trưởng trở lại.
Abhigya Anand cho biết.
Một trong những lời lưu ý của Abhigya Anand đó là cuộc khủng hoảng năng lượng.
Sẽ diễn ra trên thế giới và Trung Quốc có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới nền kinh tế hoặc xã hội.
Nostradamus, nhà tiên tri người Pháp, thì thậm chí dự đoán rằng giá cả hàng hóa.
Tăng cao sẽ dẫn đến.
Nạn đói và nạn đói trên toàn cầu.
Không có sư trụ trì, tu sĩ, không có người mới học, mật ong sẽ đắt hơn nhiều.
So với sáp nến, giá lúa mì quá cao, người đàn ông đó đang bị tuyệt vọng.
Ông viết trong bài thơ của mình.
Bên cạnh đó, ông dự đoán lạm phát sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát.
Và giá trị của đồng USD sẽ sụp đổ.
Không chỉ vậy, vàng bạc và tiền điện tử như Bitcoin sẽ được coi là tài sản.
Và mọi người sẽ đầu tư vào đó.
Những dự đoán của Nostradamus dẫu được cụ thể hóa từ câu nói mơ hồ.
Nhưng lại thường khá chính xác, đã được kiểm chứng trong suốt nhiều năm.
Bao gồm một số sự kiện lớn nhất trong lịch sử thế giới như chiến tranh.
Thiên tai, ám sát và các trận chiến.
Thiên nhiên nổi giận.
Bà Vanga từng nhiều lần đề cập đến thảm họa thiên nhiên ngày một tăng.
Do biến đổi khí hậu.
Cụ thể, nhà tiên tri này cho rằng nhiệt độ Ấn Độ có thể lên tới 50 độ C.
Châu chấu tấn công mùa màng và trang trại dẫn đến nạn đói quy mô lớn.
Ngoài ra, nhiều thành phố có thể sẽ gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn nước sạch.
Đây cũng là nguy cơ mà các chuyên gia đã cảnh báo từ lâu.
Nhà tiên tri Nostradamus dường như cũng dự đoán một số thảm họa khí hậu nhất định sẽ xảy đến.
Lời tiên đoán viết rằng, giống như mặt trời, đầu sẽ soi biển sáng chói.
Cá sống ở Biển Đen sẽ chỉ luộc chín.
Khi Rốt và Genoa bị bỏ đói một nửa, dân gian sẽ vất vả.
Ông cũng tiên đoán về một vệt sáng dài trên bầu trời được tạo thành từ lửa.
Điều này có nghĩa là một tiểu hành tinh có thể tác động tới trái đất.
Gây ra những biến động trong lòng đại dương.
Abhigya Anand cũng cảnh báo rằng, sắp tới, khí hậu sẽ tiếp tục biến động.
Nhiệt độ xuống thấp, những cơn mưa lớn xuất hiện.
Và tình hình này kéo dài đến tận tháng 5 năm hai nghìn.
Khiến cuộc sống của nhiều người dân rơi vào cảnh lầm than khốn khổ.
Mới đây, Abhigya Anand sinh năm 2006 là một nhà tiên tri nhí.
Mới nổi trong khoảng từ 2 đến 3 năm gần đây.
Được một số kênh truyền thông địa phương.
Nhắc đến như một thần đồng tiên tri nhờ dự đoán chính xác.
Một số sự kiện xảy ra trong tương lai khiến cho nhiều người kinh ngạc.
Abhigya Anand có nhiều dự đoán đúng về đại dịch Covid-19 bùng phát ở Trung Quốc.
Sau đó lây lan sang các quốc gia và lãnh thổ cho đến tận bây giờ.
Abhigya Anand cũng dựa vào chiêm tinh học để đưa ra nhiều dự đoán chính xác.
Về các thiên tai thảm họa xảy ra trên thế giới.
Gần đây nhất, nhà tiên tri 15 tuổi đoán đúng biến chủng Omicron.
Và trận lốc lịch sử ở Mỹ.
Mặc dù đến thời điểm này.
Chúng ta không thể lấy những nhà tiên tri này ra để làm thước đo cho thực tế.
Nhưng nếu bạn suy nghĩ tích cực hơn.
Hãy coi đây giống như là một lời cảnh báo về tương lai phía trước.
Mặc dù chưa thể biết được năm 2022 đại dịch Covid-19 có kết thúc được hay không.
Tuy nhiên, hậu quả Covid-19 để lại đang thực sự khủng khiếp.
Và nỗi đau Covid-19 đem lại vẫn chưa thể chấm dứt.
Trong thời gian gần đây, nhiều người đang có suy nghĩ rằng.
Các biến thể của virus SARS-CoV-2 sẽ ngày càng gây bệnh nhẹ hơn.
Và Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo rằng.
Chúng ta không nên coi những giả thuyết này là điều hiển nhiên.
Theo trang The Guardian của Anh, giả thuyết cho rằng virus sẽ trở nên ít nguy hiểm hơn.
Theo thời gian, bắt nguồn từ việc đánh giá mức độ nghiêm trọng của bệnh cúm.
Cả hai loại virus cúm gây đại dịch cúm Tây Ban Nha năm 19.
Và đại dịch cúm lớn năm 2009 cuối cùng đã tiến hóa và gây bệnh nhẹ hơn.
Tuy nhiên, loại virus gây đại dịch cúm năm
Đã càn quét kinh hoàng trước khi nó trở nên nhẹ hơn.
Và nhiều loại virus khác, chẳng hạn như là Ebola, đã ngày càng nguy hiểm hơn.
Giáo sư David Robertson tại khoa nghiên cứu của virus của Đại học Glasgow đã cho biết.
Thật sai lầm khi cho rằng các loại virus hoặc là mầm bệnh sẽ gây bệnh nhẹ hơn theo thời gian.
Nếu một loại virus có thể tiếp tục lây lan và gây ra nhiều bệnh hơn.
Nó sẽ tiếp tục phát triển và tấn công con người.
Những biến thể đáng lo ngại này không xuất hiện cùng nhau.
Vì vậy, nếu virus tiếp tục đột biến và một biến thể khác xuất hiện trong vòng 6 tháng.
Nó có thể còn tồi tệ hơn, ông Robertson nói.
Điều quan trọng là không nên chắc chắn rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng.
Trong quá trình phát triển của virus SARS-CoV-2.
Trong trường hợp Omicron có tốc độ lây lan đạt mức đỉnh điểm.
Các biến thể trong tương lai sẽ phải vật lộn để cạnh tranh với nó.
Và chỉ vài tháng trước, chúng ta cũng đã tính đến điều tương tự với Delta.
Ngoài ra, Omicron cũng có thể tiếp tục phát triển.
Giáo sư Robertson cho biết, điều có thể xảy ra là khi Omicron lây nhiễm cho rất nhiều người.
Điều đó sẽ tạo ra không gian cho một loại virus có khả năng né phản ứng miễn dịch tốt hơn phát triển.
Đối với giả thuyết cho rằng virus SARS-CoV-2 có thể trở thành đặc hữu.
Nhiều khu vực đang có xu hướng coi đây là kim chỉ nam để tiếp tục sống.
Mà quên rằng Covid-19 vẫn đang tồn tại.
Đặc hữu có nghĩa là một bệnh luôn hiện hữu quanh ta.
Chúng ta có thể dự đoán được tỷ lệ lây nhiễm và dịch bệnh không nằm ngoài tầm kiểm soát.
Mọi người đều hy vọng rằng virus corona có thể sẽ tiến hóa nhẹ hơn.
Và Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu, hay nói đúng hơn là có thể kiểm soát dịch bệnh.
Để không ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của chúng ta.
Nhưng đây vẫn là hy vọng, chưa phải là sự thật.
Và chúng ta cần hành động bằng mọi biện pháp để biến điều đó thành sự thật.
Nếu như Mỹ đang đứng đầu thế giới khi có hơn 61 triệu ca nhiễm, 837.000 ca tử vong.
Thì ngày hôm qua, Ba Lan đang phải chấp nhận sự thật về số ca tử vong.
100.000 ca trên tổng số hơn 4 triệu ca mắc mới.
Chính phủ Ba Lan vào ngày 11 tháng 1 thông báo số ca tử vong do Covid-19.
Kể từ đầu dịch đến nay đã vượt mốc 100.000 và nước này thuộc nhóm các nước.
Có tỷ lệ tử vong do Covid-19 cao nhất trên thế giới.
Đến nay, chỉ khoảng 63% dân số trưởng thành của Ba Lan đã tiêm đủ liều vaccine.
Ngừa COVID-19, một trong những mức thấp nhất trong Liên minh châu Âu.
Chính phủ Ba Lan hiện kêu gọi người dân tiêm vaccine.
Tuy nhiên không áp dụng yêu cầu.
Phải có giấy chứng nhận tiêm vaccine khi tham gia các hoạt động xã hội.
Quay lại với diễn biến dịch Covid-19 tại nước bạn Trung Quốc.
Dù nhiều quốc gia đã từ bỏ chiến lược Zero Covid, Trung Quốc vẫn kiên trì.
Chính sách này bằng cách tập trung và phát hiện và báo cáo sớm các trường hợp.
Lây nhiễm, đồng thời xác định chính xác nguồn lây thông qua xét nghiệm.
Thời gian cách ly dài và kiểm soát biên giới nghiêm ngặt.
Và cũng đừng đùa khi chính chiến lược này đã giúp Trung Quốc giảm số ca nhiễm.
Xuống gấp nghìn lần, chỉ còn xấp xỉ gần 200 ca một ngày.
Theo SCMP, một trong những biện pháp của chính sách Zero Covid ở Trung Quốc.
Là xét nghiệm hàng loạt.
Theo chỉ thị quốc gia được ban hành vào tháng 9 năm ngoái, các cơ quan y tế địa phương.
Được yêu cầu xác định phạm vi xét nghiệm của họ dựa trên cách thức lây lan của ổ dịch.
Và các nguy cơ.
Các thành phố có hơn 5 triệu dân được yêu cầu hoàn thành một đợt xét nghiệm.
Trong vòng 3 ngày, có thể tìm kiếm sự hỗ trợ của trung ương nếu cần.
Trong khi các thành phố nhỏ hơn có 2 ngày để thực hiện công việc này.
Trong giai đoạn đầu bùng phát mà không rõ nguồn gốc.
Các cơ quan chức năng phải thực hiện ít nhất 3 đợt xét nghiệm hàng loạt.
Tần suất và phạm vi của các xét nghiệm phải được điều chỉnh dựa trên kết quả.
Của xét nghiệm trước đó và theo dõi tiếp xúc.
Về nguyên tắc, các khu vực cách ly và đường phố hoặc cộng đồng phát hiện ca bệnh.
Trong ba đợt nói trên phải được xét nghiệm hàng ngày, trong khi những người.
Ở những khu vực không có ca bệnh trong 14 ngày trước đó có thể được xét nghiệm.
5 ngày một lần.
Các quan chức y tế Trung Quốc thường nói, không để ai lại phía sau.
Khi nói đến xét nghiệm hàng loạt, một.
Nhiệm vụ khổng lồ chỉ đòi hỏi bằng năng lực xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Mà còn cả nhân lực khổng lồ cùng với việc thực hiện và quản lý nghiêm ngặt.
Các quan chức Tây An đã phát động một chiến dịch gõ cửa vào tuần trước.
Để kiểm tra xem 100.000 người đã xét nghiệm hay chưa và liệu họ có gặp khó khăn.
Khi tìm kiếm sự chăm sóc y tế hay không.
Đối phó với nhu cầu xét nghiệm tăng cao trong trường hợp bùng phát dịch bệnh.
Nhiều thành phố của Trung Quốc bao gồm Bắc Kinh, Quảng Châu và Nam Kinh.
Đã dựng các liều bơm hơi tạm thời để làm phòng thí nghiệm.
Ở những nơi như sân vận động hoặc các địa điểm thể thao.
Một số thậm chí còn được trang bị máy xét nghiệm tự động.
Trong khi các mẫu từ các quần thể có nguy cơ cao được xử lý riêng rẽ trong phòng thí nghiệm.
Các mẫu từ các khu vực thường được kiểm tra chung từ 5 đến 10 mẫu trong một ống để tăng tốc quá trình.
Jin Dongyan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông nói.
Chi phí xét nghiệm COVID-19 sẽ cao vì Trung Quốc có diện tích rộng lớn và dân số lớn.
Nhưng điều này cũng có một mặt lợi về sức khỏe cộng đồng.
Một đợt bùng phát dịch giống như sóng thần rất khó xảy ra ở Trung Quốc đại lục.
Lúc này chúng ta đừng chủ quan, cũng đừng nên đánh giá tầm nhìn của Trung Quốc.
Trong bối cảnh số ca mắc mới Covid-19 đang ngày một gia tăng.
Trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc Lâm Trịnh Nguyệt Nga vào ngày 11 tháng 1.
Thông báo các trường mẫu giáo và tiểu học ở hòn đảo này sẽ tạm dừng việc học trực tiếp.
Trước ngày 14 tháng 1 cho đến sau Tết Nguyên đán và chính quyền có kế hoạch.
Tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ trong độ tuổi từ 5 đến 12.
Bà Trịnh Lâm Nguyệt Nga cho biết, việc dừng các lớp học mẫu giáo và tiểu học.
Là một quyết định khó khăn, nhưng do đã xuất hiện nhiều trường hợp mắc covid mười chín.
Là trẻ nhỏ, khiến cho giáo viên và nhiều em học sinh phải cách ly.
Ngoài ra, những tháng gần đây, ở nhiều trường học, trong đó chủ yếu là trường mẫu giáo.
Và tiểu học cũng đã bùng phát dịch bệnh viêm đường hô hấp trên.
Có các triệu chứng khó phân biệt với COVID-19.
Do đó, Hồng Kông đã phải áp đặt biện pháp đóng cửa trường mẫu giáo và tiểu học.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Được cho là có khả năng lây lan cao hơn các biến thể trước đó.
Tuy nhiên, các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông sẽ tiếp tục giảng dạy trực tiếp.
Do tỷ lệ tiêm vaccine ở lứa tuổi này hiện đã tương đối cao.
Và học sinh ở lứa tuổi này hoàn toàn có khả năng tự chăm sóc tốt cho bản thân.
Bên cạnh đó, chính quyền Hồng Kông thông báo cấm tất cả du khách.
Đến từ những khu vực có nguy cơ dịch bệnh cao, quá cảnh tại sân bay quốc tế Hồng Kông.
Kể từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 14 tháng 2.
Tuy nhiên, lệnh cấm này sẽ không áp dụng đối với các nhà ngoại giao.
Các vận động viên và nhân viên tham dự Olympic mùa đông.
Dự kiến khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới đây.
Giới phân tích cho rằng, động thái này có khả năng sẽ ảnh hưởng lớn đến hãng Cathay Pacific.
Do đây là hãng hàng không hàng đầu của Hồng Kông và có lượng hành khách lớn.
Hiện các nhà chức trách Hồng Kông cũng đang tiến hành điều tra đối với Cathay Pacific.
Sau khi số nhân viên phi hành đoàn của hãng đã vi phạm quy định phòng chống dịch tại nhà.
Dẫn đến sự lây lan các ca nhiễm mới do biến thể Omicron trong cộng đồng.
Dù chưa biết nguồn lây của ca Omicron như thế nào.
Tuy nhiên, với chính sách ngăn chặn triệt để nguồn lây.
Hy vọng Hồng Kông đang từng bước kiểm soát được dịch bệnh.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.